Tại tỉnh Hải Dương, để chủ động ứng phó với thiên tai trong mùa mưa bão.
Các địa phương đã phối hợp với các đơn vị hoàn thiện các công trình nâng cấp đê điều.
Và triển khai sớm kế hoạch ứng phó theo phương châm.
Chủ động phòng tránh, đối phó kịp thời, khắc phục khẩn trương và hiệu quả.
Xác định công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn là nhiệm vụ trọng tâm.
Huyện Tứ Kỳ đã tích cực kiểm tra rà soát những vị trí trọng điểm phòng chống thiên tai.
Cần bảo vệ trên địa bàn, những công trình cần tu bổ, nâng cấp đê điều, các công trình trọng yếu được tỉnh hỗ trợ nâng cấp gấp rút hoàn thành phục vụ phòng chống thiên tai. Phấn đấu đến 15 tháng 6.

Các địa phương trên địa bàn tỉnh Hải Dương cũng đã xây dựng triển khai kế hoạch.
Và các phương án phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn.
Trong đó, phương châm 4 tại chỗ và nguyên tắc phòng ngừa chủ động ứng phó kịp thời.
Khắc phục khẩn trương và hiệu quả được đặt lên hàng đầu.
Một là chủ động nắm bắt tất cả các tình huống thiên tai xảy ra.
Sự lãnh đạo chỉ đạo của cơ quan có thẩm quyền. Hai.
Chủ động nắm bắt hiện trạng chất lượng công trình phòng lũ, xây dựng báo cáo chất lượng công trình phòng lũ trước lũ.
Và xây dựng tất cả các phương án bảo vệ trọng điểm cho các công trình đê điều của tuyến đê tả sông Đục, huyện Ninh Giang.
Trong đó là lực lượng, phương tiện, hậu cần và kỹ thuật đầy đủ.
Trước diễn biến thiên tai ngày càng phức tạp, việc chuẩn bị chú đáo sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống.
Trong công tác phòng chống lũ bão sẽ là giải pháp hữu hiệu nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại.
Đối với sản xuất và đời sống dân sinh.